Với những đặc trưng, mô tả, ước lệ, tượng trưng, mang tính kinh điển, vẽ mặt nạ là một trong những loại hình nghệ thuật rất khó tiếp cận.
Có thể thấy, dưới ánh đèn sân khấu, nhân vật hiện lên qua lớp hóa trang cũng như qua sự biểu đạt tài tình của khuôn mặt diễn viên, giúp cho người xem phân biệt rõ ràng tính cách từng nhân vật.
Làm cho tác phẩm trở nên gần gũi, dễ hiểu, dễ đi vào lòng người.
Khán giả cảm nhận chân thực hơn vở diễn.
Nói cách khác, lớp hóa trang chính là đạo cụ sân khấu quan trọng bậc nhất của loại hình nghệ thuật này.
Tuồng là một nghệ thuật ta gọi là cổ điển và bác học. Nó cổ điển và bác học tức là nó rất lâu đời, từ trong văn học cho đến biểu diễn, cho đến âm nhạc, cho đến tất cả các cái bộ phận đó. Trong đó có một cái bộ phận đó là nghệ thuật hóa trang. Nó tổng hợp tất cả những cái tinh túy của nghệ thuật trong một cái loại hình nghệ thuật.
Người nghệ sĩ tuồng, ngoài khả năng diễn xuất, hát hay, múa giỏi, còn phải biết tự hóa trang gương mặt khi lên sân khấu.
Bởi vậy, cũng không quá khi cho rằng họ chính là những họa sĩ tự họa nhân vật lên chính khuôn mặt của mình.
Trước kia, người ta không gọi là hóa trang mà gọi là kẻ mặt, vẽ mặt.
Những người đi trước bằng kinh nghiệm hóa trang truyền lại.
Những nét vẽ.
Cho người đi sau, rồi cứ thế những hình tượng nhân vật hiện lên với đầy đủ phẩm chất, tính cách, bản chất của họ.
Nó trở thành những quy chuẩn bắt buộc của từng nhân vật, như màu trắng chủ yếu sử dụng cho nhân vật nữ hay còn gọi là đào.
Các nam hay còn gọi là kép, thư sinh hoặc nhân vật xuất thân nơi thành thị.
Mặt màu đỏ thể hiện vai kép võ trung nghĩa như Quan Công, Đồng Kim Lân, Lý Phụng Đình.
mặt màu đen
Mặt màu đen thường là võ tướng có tính ngay thẳng trung nghĩa như Tạ Ngọc Lân, võ tướng núi, nóng tính như Trương Phi.
Mặt màu xám biểu lộ nhân vật võ tướng tính nóng, bộc trực như Khương Linh Tá, Trịnh Ân.
Ngoài ra, các nhân vật còn kẻ các loại tròng xéo non, xéo già, xéo lỡ, tùy theo độ tuổi, màu sắc của tròng xéo, thể hiện tính cách và xuất thân của nhân vật.
Nghệ thuật hóa trang của Việt Nam so với những cái.
Các bộ môn khác thì phải nói là nghệ thuật hóa trang tuồng đậm nét hơn.
Nó thể hiện những cái tính cách bi hùng kịch ở trên sân khấu.
Đấy, nó làm cho những cái khuôn mặt đấy nó mang những cái linh hồn của cái sân khấu tuồng Việt Nam.
Nó khác với chèo, khác với cải lương.
Những cái bộ môn đấy thì họ hóa trang nhẹ hơn.
Mặt nạ tuồng có tính biểu tượng rất cao.
Nhìn các nét hóa trang có vẻ đơn giản.
Các mảng màu độc lập, nhưng để làm nổi bật những đặc trưng của nhân vật thì diễn viên phải trải qua cả quá trình học tập, tích lũy kinh nghiệm suốt cả nghiệp diễn.
Mỗi lần hóa thân, ngoài học cách diễn, cách hát, thì bản thân người biểu diễn còn phải học cách hóa trang.
Mỗi phương thức đều không tách rời và dường như không có cái nào quan trọng hơn hay buộc phải chú trọng hơn.
Tuy vậy, một diễn viên tuồng dù trình độ nghề nghiệp có giỏi đến đâu cũng không thể nào nắm bắt tất cả.
Họ chỉ có thể vẽ được một số ít bộ mặt nạ nhân vật nhất định nào đó mà mình thường đảm nhiệm.
Nó dường như tạo nên cái hồn, cái chất riêng của từng nghệ sĩ.
Nghệ thuật sân khấu tuồng là cái sự nghệ thuật truyền nghề, đời này truyền đời kia để gìn giữ lại nó.
Chính vì vậy là các thầy ngoài nhiệm vụ truyền dạy vai thì các thầy cũng truyền dạy cách hóa trang từng nhân vật đấy.
Mỗi một người nghệ sĩ khi nhận một vai diễn nào đấy, ngoài học biểu diễn ra thì phải học các thầy về cách hóa trang từng nhân vật đấy.
Chính vì vậy mà nó theo từng lớp này đến lớp kia, các thầy truyền lại cho mình và nay có thể nay mai mình lại truyền lại cho những người thế hệ đi sau nữa cũng bằng cách đấy.
Hóa trang từ thời xưa và thời nay cùng diễn một vở tuồng cổ thì là nó cũng không khác nhau là bao nhiêu.
Bởi vì là tuồng cổ là phải hóa trang, là phải vẽ mặt nạ.
Mặt nạ thì kể cả ngày xưa các cụ vẽ như nào thì bây giờ chúng tôi cũng vẽ như thế.
Bản thân người học phải tự nhớ, tự học màu sắc và thứ tự, chi tiết các bức vẽ, rồi tự mầy mò, tìm tòi vẽ theo các vai mà các nghệ nhân đã vẽ.
Người học phải tự bắt chước, chứ không được chỉ vẽ cụ thể phải làm như thế nào, bắt đầu từ đâu.
Đến khi vào nghề.
Trước mỗi buổi biểu diễn, người diễn viên phải tự hóa trang cho mình bằng cách cảm nhận về tính cách và thân phận của nhân vật.
Trên nền tảng những quy định chuẩn mực.
Về mặt nạ cho mỗi loại nhân vật mà mình đã được giảng dạy.
Dẫu hóa trang theo kiểu mặt nào thì có một điểm chung là khuôn mặt của những nhân vật này được bôi màu, riêng vùng sát xung quanh mắt được để tự nhiên.
Con mắt của diễn viên cũng phải tích cực tham gia diễn xuất để làm nổi bật tính cách nhân vật.
Đặc biệt là những cái vai thầy Nghêu là tôi cũng thích. Thì thầy Nghêu ấy, thì thường thường người ta hóa trang mù, có những diễn viên, các nghệ sĩ khác hoàn toàn dùng kính đen.
Để đeo để diễn. Nhưng mà riêng tôi thì sẽ làm được thế này, nó sẽ mù. Đấy, đấy, đấy, đấy.
Mù thì có nhiều loại mù, mù thung manh thế này, đấy, và có loại mù thế này, nhưng tôi đặc biệt là cứ thế này là tôi diễn.
Nó vẫn phải hóa trang. Đấy. Nó rất thật. Đấy.
Cũng rất là may mắn khi Huyền Trang cũng được tiếp cận với vai Đào Võ, cho cái vai Đào Tam Xuân.
Đó cũng là một cái vai nữ duy nhất trong nghệ thuật tuồng là có kẻ vẽ mặt.
Vai nữ tướng Đào Tam Xuân đấy.
Chúng ta kẻ một bên mặt thì là khuôn mặt đẹp, còn một bên mặt thì chúng ta vẽ màu xanh và những cái nét.
Tuy nhiên là trong sân khấu tuồng thì cái đôi mắt nó là cửa sổ của tâm hồn.
Chính vì vậy là người diễn viên ngoài những cái nét kẻ vẽ đấy thì chúng ta phải biểu diễn bằng diễn xuất, bằng đôi mắt.
Khi mà Đào Tâm Xuân nhận được cái tin mà chồng chết con chết thì bao nhiêu cái dồn nén uất ức đấy được diễn viên diễn tả qua cái đôi mắt.
Mình có thể làm nó loan lên.
Lộn lên để nó chỉ căng như này.
Theo các nhà nghiên cứu về tuồng, mỗi mặt nạ tuồng khi được vẽ đều mang tính cách điển hình.
Tính cách ấy theo nhân vật đồng hành xuyên suốt từ đầu đến cuối vở diễn.
Do đó, các nét vẽ thường lấy từ các hình tượng như long, ly, quy, phượng tương ứng để tượng trưng cho vua, quan, sự vĩnh cửu và vẻ đẹp sang quý.

Nghệ thuật sân khấu tuồng được lưu truyền từ đời này qua đời khác.
Với sức mạnh văn hóa tiềm tàng, tồn tại theo thời gian để trở thành bộ môn nghệ thuật sân khấu truyền thống độc đáo và đã trở thành quốc hồn, quốc túy của dân tộc Việt Nam.
Các nghệ sĩ tuồng vẫn đang miệt mài rèn luyện và lưu giữ những giá trị.
Văn hóa nghệ thuật độc đáo, đặc sắc của bộ môn nghệ thuật cổ truyền trong văn hóa Việt Nam.